các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
4 kg pháo đi tiêu thụ, đối tượng Lê Văn Hảo ở thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, Công an huyện Nam Sách đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Văn Hảo về tội vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 17 tháng 1 trên quốc lộ 37 đoạn thôn Đông Phan, xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương.
Đã phát hiện bắt giữ Hảo khi đối tượng đang vận chuyển một bao tải bên trong có 10 hộp pháo hoa nổ loại 36 ống có trọng lượng 14 kg.
Và tại cơ quan công an, Hảo khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên từ Bắc Giang về Hải Dương tiêu thụ với giá là 15 triệu đồng.
Vào ngày 19 tháng 1, Công an huyện Nam Sách đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giam Lê Văn Khoa về tội vận chuyển pháo nổ trái phép.
Thưa quý vị và các bạn, hoạt động xuất nhập cảnh trái phép trên tuyến biên giới Việt Nam.
Trung Quốc vẫn luôn khiến các lực lượng chức năng phải ngày đêm căng mình kiểm soát.
Bởi không chỉ có người Việt Nam xuất cảnh trái phép mà còn có số lượng người Trung Quốc tìm cách nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vì nhiều mục đích khác nhau.
Vào ngày 19 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Wang Qinglin, 34 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, 1 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về nhập cảnh.
Theo cáo trạng, vào tháng 9 năm 2019, Wang Qinglin nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để làm việc.
Bị Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an phát hiện xử phạt và trục xuất về nước.
Sau đó thông qua mạng xã hội QQ của nước này, Wang Qinglin đã quen với đối tượng chưa rõ lai lịch.
Rủ sang Việt Nam chơi chứng khoán bất hợp pháp qua mạng internet với mức lương hứa hẹn là 5 nhân dân tệ một tháng.
Và bị cáo đã đồng ý.
Đầu tháng 11 năm 2019, Wang Qinglin nhập cảnh trái phép đến Đà Nẵng và được sắp xếp ở nhiều nơi trên địa bàn quận Sơn Trà.
Cho đến tháng 8 năm 2020, Wang Qinglin và ba người cùng nhập cảnh trái phép.
Bị phát hiện bắt giữ.
Cũng tại phiên tòa, hội đồng xét xử đề nghị làm rõ thêm các đối tượng.
Trong đó có hai người Việt Nam đã hỗ trợ cho bị cáo ở tại Đà Nẵng trong một thời gian dài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can đối với bệnh nhân số 1440, 32 tuổi.
Quê ở Mang Thít để điều tra về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Và đây là bệnh nhân trong nhóm 6 người từ Myanmar nhập cảnh trái phép qua đường mòn lối mở.
Vào sáng ngày 24 tháng 12, về nhà ở ở xã Nhơn Phú, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào ngày 1 tháng 1 năm 2021, Công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người liên quan đến bệnh nhân số 1440.
Cũng liên quan đến bệnh nhân này, vào ngày 30 tháng 12, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép xảy ra tại huyện An Phú, tỉnh An Giang vào ngày 24 tháng 12 năm 2020. Sau.
Khi xác định có dấu hiệu tội phạm đối với hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Và hiện tại bệnh nhân số 1440 tiếp tục có kết quả dương tính ở lần xét nghiệm thứ 13.
Sau 3 ngày âm tính với virus SARS-CoV-2.
Sức khỏe của bệnh nhân hiện nay vẫn ổn định, không có triệu chứng ho sốt.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, 3 tình nguyện viên đầu tiên trong số 20 người của nhóm liều 50 microgram.
Sẽ được tiêm mũi thứ hai.
Và trước đó, những người này đã được tiêm mũi thứ nhất vào ngày 26 tháng 12.
Được biết là giai đoạn 1 thử nghiệm lâm sàng Nanocovax gồm 60 người tham gia.
Chia làm 3 nhóm tiêm thử nghiệm liều 25, 50 và 75 microgram, mỗi nhóm 20 người.
Được biết là kết thúc giai đoạn 1 thử nghiệm lâm sàng, Bộ Y tế tiến hành nghiệm thu và đánh giá.
Sau đó cho phép thử nghiệm giai đoạn 2 trên 560 tình nguyện viên tiếp theo.
Và có nhiều khả năng là giai đoạn 2 thử nghiệm lâm sàng tại Việt Nam.
Sẽ bắt đầu ngay sau Tết Nguyên đán.
Trì hai mức liều.
Hiện nay thì việc tuyển chọn đối tượng thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2 đang được thực hiện.